Hiện nay số lượng doanh nghiệp vừa và nhỏ tại thành phố Hồ Chí Minh chiếm tỷ lệ khoảng 93.
Dự báo lực lượng này sẽ tác động mạnh mẽ đến cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Do vậy, để thích ứng, các doanh nghiệp phải chủ động đổi mới, phát triển công nghệ trong sản xuất kinh doanh.
Nâng cao chất lượng sản phẩm và nguồn lao động.
Trong lĩnh vực sản xuất thực phẩm thì điều này cần thiết hơn bao giờ hết.
Vì để tạo ra sản phẩm chất lượng và đạt tiêu chuẩn an toàn vệ sinh đến tay người tiêu dùng.
Công ty Vissan đã có sự đón đầu cho tác động này bằng cách đầu tư hệ thống nhà máy mới.
Với các trang thiết bị hiện đại, công nghệ khép kín, thay thế sức lao động con người.
Đặc biệt, có sự tham gia của robot trong hoạt động sản xuất làm tăng sức cạnh tranh.
Chúng tôi sẽ quản trị cái dây chuyền theo cái hướng truy xuất nguồn gốc.
Đó là một.
Cái thứ hai là chúng tôi các cái dây chuyền này là nó phù hợp, có tính trước.
Để sau này dần dần chúng tôi sẽ tăng năng suất mạnh hơn nữa.
Bằng các trang bị về robot để có thể là tăng năng suất một cách đột biến.
Và dĩ nhiên là nó sẽ có một cái lộ trình thích hợp.
Cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 tạo ra cơ hội cho doanh nghiệp cải tiến đổi mới sáng tạo.
Trang thiết bị, máy móc hiện đại.
Thay vào đó, doanh nghiệp sẽ có nhiều thách thức về tính cạnh tranh.
Nếu doanh nghiệp không chủ động cải tiến, đổi mới sáng tạo.
Thì khó tiếp cận được với xu thế toàn cầu và có khả năng sẽ bị loại.
Chúng tôi cũng xác định.
Cái mảng công nghệ là yếu tố quan trọng nên chúng tôi đầu tư vào con người.
Đầu tư vào cái cơ sở hạ tầng về máy móc thiết bị, đội ngũ IT.
Để xây dựng phát triển dựa trên cái nền tảng công nghệ.
Đầu tư và hòa nhập với cái chuỗi phát triển toàn cầu của thế giới.
Vừa giúp cho tăng cái năng lực phát triển của bản thân nội tại hệ thống doanh nghiệp Việt Nam.
Vừa giúp cho cái sự lan tỏa trong toàn cầu.
Và hỗ trợ cho các.
Cái nước có nhập khẩu hàng Việt Nam có cơ hội để sử dụng cái hàng hóa sản phẩm của Việt Nam.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, làn sóng đón đầu trong việc tác động của công nghiệp 4.0 ngày càng lan tỏa.
Thành phố có những bước hỗ trợ cho doanh nghiệp để đầu tư những trang thiết bị máy móc.
Cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 là động lực để Việt Nam thay đổi.
Trong đó, doanh nghiệp giữ vai trò quan trọng từ việc đón đầu và vận dụng công nghệ.
Để kết nối khách hàng, tương tác giữa doanh nghiệp với khách hàng.
và giúp doanh nghiệp nâng cấp công nghiệp
Năng lực quản trị, điều hành bằng thiết bị công nghệ.